Sở Công Thương tỉnh Bình Thuận cho biết do phía Trung Quốc tiếp tục thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp kiểm soát dịch COVID-19.
Khiến cho hiệu suất thông quan tại các cửa khẩu đường bộ trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đang rất khó khăn.
Giá thanh long cao nhất hiện nay chỉ bán được khoảng 2.000 đồng một kg, như vậy thì người nông dân lỗ trắng 8.000 đồng một kg.
Hiện thanh long của nông dân đang chín đầy vườn nhưng không có người mua do tình hình xuất qua thị trường Trung Quốc quá khó khăn.
Nhiều nông dân đã chặt bỏ trái, phá vườn. Theo Hiệp hội Thanh long Bình Thuận, từ nay đến cuối mùa trái vụ tháng 6 năm 2000.
Bình Thuận có khoảng 300.000 tấn thanh long chờ tiêu thụ. Nếu các cửa khẩu vẫn bị tắc, giá bán thanh long tại vườn không được cải thiện.
Nông dân Bình Thuận sẽ thiệt hại hàng ngàn tỷ đồng và hậu quả về lâu dài càng nặng nề hơn.
Do ảnh hưởng của tình hình thế giới, giá xăng dầu tại Việt Nam cũng bị tác động. Rất nhiều giải pháp đang được các cơ quan quản lý cân nhắc.
Nghiên cứu tính đến để giúp bình ổn giá xăng dầu.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện về đảm bảo cung ứng xăng dầu cho thị trường trong nước, đồng thời chỉ đạo Bộ Tài chính chủ trì.
Phối hợp với Bộ Công Thương và các cơ quan liên quan khẩn trương nghiên cứu đề xuất phương án điều chỉnh chính sách thuế.
Bảo vệ môi trường, báo cáo Thủ tướng trước ngày 28 tháng 2. Hiện sức ép lạm phát từ đầu năm đến nay là rất lớn do xăng dầu chiếm 3.
Trong chi phí sản xuất, phần lớn các ngành đều sử dụng xăng dầu.
Cộng thêm nguyên vật liệu nhập khẩu chiếm 50% trong sản xuất, vì vậy giá xăng dầu thế giới tăng.
Thì nguyên vật liệu nhập khẩu tăng, chi phí sản xuất tăng và giá thành sản phẩm cũng tăng.
Giá xăng dầu tăng thì ảnh hưởng trực tiếp đến chi phí của ngư dân.
Trong khi sản lượng đánh bắt thời gian qua có chiều hướng giảm thì việc giá xăng dầu liên tiếp tăng đang gây khó khăn lớn cho người đánh bắt và khai thác hải sản.
Sau đây là ghi nhận tại Quảng Ninh.
Cảng Cái Rồng tại huyện Vân Đồn, những ngày này thưa vắng chủ tàu đến đăng ký cập và rời cảng.
Nhưng điều ông biết chắc là lần này giá xăng dầu tăng đã khiến chi phí bỏ ra lớn hơn rất nhiều so với chuyến đi trước.
Khó khăn lớn nhất mà ngư dân gặp phải lúc này là giá xăng dầu tăng cao.
Từ đầu năm đến nay, giá xăng dầu trong nước đã tăng 4 đợt và đang ở mức cao nhất trong gần 10 năm qua.
Giá xăng dầu tăng cao cùng với giá đầu ra thủy sản không ổn định đã tạo áp lực lớn cho hoạt động khai thác hải sản của ngư dân trên địa bàn.
Nói chung là nói giá xăng dầu bây giờ là hơi cao, vì nó theo thế giới là cao quá nên là ngư dân chúng tôi đi làm.
Thì nói chung là 3-4 ký cá, cá nhỏ 3-4 ký cá mới được 1 lít dầu nên rất khó khăn.
Nên là nhờ làm sao mà nhờ các cơ quan nhà nước hỗ trợ giá cho ngư dân.
Để giảm áp lực cho ngư dân, Chi cục Thủy sản, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Ninh.
Đã tích cực phối hợp với chính quyền các địa phương ven biển, tuyên truyền, vận động ngư dân tiếp tục vươn khơi khi thời tiết thuận lợi trở lại.
Đồng thời yêu cầu ngư dân thực hiện các giải pháp như kéo dài thời gian đánh bắt trên biển, bán hải sản cho tàu hậu cần.
Dịch vụ để đổi lấy nhiên liệu, lương thực để tiếp tục đánh bắt.
Giảm chi phí, tránh thua lỗ.
Bà con ra khơi năm nay là nói chung là nó kém nhộn nhịp hơn các năm trước.
Lý do là xuất phát từ cái tình hình mà cái giá nhiên liệu lên tăng rất cao trong cái thời gian vừa qua.
Và thêm nữa là cái giá trị sản phẩm bà con đánh bắt thì gần như là không có tăng.
Đấy dẫn đến nhiều ngư dân ra khơi nhưng mà bị lỗ.
Vì vậy là bà con trong cái thời gian vừa rồi nó cũng khai thác thủy sản đấy, nó cũng mang tính chất là cầm chừng.
Để vươn khơi bám biển, thời điểm này, ngư dân nói chung, ngư dân tỉnh Quảng Ninh nói riêng.
Mong muốn nhà nước, các cơ quan chức năng liên quan cần sớm có giải pháp.
Áp dụng các chính sách hỗ trợ giá xăng dầu cho ngư dân.
Thưa quý vị, hiện nay trên cả nước thì đang diễn ra tình trạng cá nhân doanh nghiệp.
Chúng đấu giá đất rồi liên tiếp bỏ cọc.
Điều này đã trở thành một vấn đề nóng trong dư luận xã hội.
Bởi nó mang lại nhiều hệ lụy cho thị trường bất động sản.
Ngay sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự. Mới đây trên địa bàn huyện Thọ Xuân, Thanh Hóa, chính quyền huyện này cũng đã phải hủy kết quả 46 lô đất vì bên chúng đấu giá.

được biết bốn mươi sáu lô đất trên có giá khởi điểm khoảng hai trăm năm mươi triệu đồng một lô

đây chỉ là một trong rất nhiều những vụ bỏ cọc đấu giá đất
đang diễn ra trên phạm vi cả nước